bằng đông thì bình thường là dùng riva sosabam
thì cái loại hai loại thuốc này hiện nay thì với các chuyên gia và bộ y tế
thì đều đã không còn chỉ định cho sử dụng tại nhà

thì dòng thuốc bảng b này rất là có vai trò rất là vô cùng quan trọng
Công ty được lựa chọn, 6 công ty sẽ sản xuất dược chất Nirmatrelvir, 9 công ty sẽ sử dụng dược chất này để sản xuất thuốc hoàn chỉnh, 20 công.

thế nên là chúng tôi tất cả chúng tôi và bộ y tế đều khuyên cáo
là không sử dụng kháng viêm corticoid lẫn thuốc chống đông sử dụng tại nhà

và dòng cuối cùng cũng rất là có rất được sự chú ý trong thời gian gần đây
Và có dòng thuốc kháng đông thì bình thường là dùng Rivaroxaban.
thì theo chỉ đạo của hướng dẫn của bộ y tế chúng ta có monopiravir và favipiravir
là hai dòng thuốc được sử dụng chỉ định
Gần đây, đấy là dòng thuốc kháng virus. Thì theo chỉ đạo của hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chúng ta có Molnupiravir và Favipiravir là hai dòng thuốc được sử dụng chỉ định là kháng virus để điều trị COVID-19. Chúng ta có đối với Molnupiravir thì chúng ta có 3 nhà sản xuất tại Việt Nam.
Đã có thể sản xuất nội địa và đang được bán ở các nhà thuốc trên toàn quốc.
Thì với cái sự kiểm soát tương đối nghiêm ngặt liên quan đến.
Một là coi như phải có cái giấy xác nhận là mình là bệnh nhân nhiễm covid 19.
Hai nữa là phải có cái chỉ định của bác sĩ.
Thì bởi vì đây là cái dòng thuốc kháng virus và.
Nó có rất nhiều tác dụng phụ nên là cũng không có lợi.
Nếu mà coi như sử dụng một cách tràn lan và không có sự chỉ định các thứ của bác sĩ.
Nên đấy là cái ba cái dòng thuốc hiện nay mà đang sử dụng để cho bệnh nhân covid.
Như mình vừa liệt kê là thuốc này chúng ta hay thường gọi là túi thuốc A.
Thì bao gồm cái đầu tiên, quan trọng đầu tiên đấy là thuốc hạ sốt.
Giảm đau hạ sốt thì có paracetamol hoặc Ibuprofen.
Thì với paracetamol thì chúng ta dùng như cái liều.
Bình thường đây là 500 mg một lần và không sử dụng quá 4 viên một ngày.
Tức là không sử dụng quá 2000 mg một ngày vì có một số cái triệu chứng liên quan đến chảy máu dạ dày.
Ibuprofen thì thường hay sử dụng đối với trẻ em.
Nhất là dòng siro thì hay sử dụng cho trẻ em dưới 12 tuổi để hạ sốt.
Và cái loại thứ hai đấy là các dòng thuốc, loại thuốc long đờm chứa bromhexine hay là acetylcysteine.
Thì hai loại này.
Hay loại rất phổ biến và cái tính năng dược là dược cũng lành.
Thì đối với vì cái triệu chứng ho là một cái triệu chứng rất phổ biến của bệnh nhân covid.
Nên là sử dụng dòng thuốc này thì cũng tương đối là an toàn, hiệu quả.
Loại thứ ba mà cái loại này thì chúng tôi thừa, đặc biệt là các y bác sĩ Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Và Liên chi hội Dược rất là đề xuất, mặc dù là cũng chưa có nằm trong danh mục chính.
Đấy là oresol, bởi vì một là nó rất là lành, nó bù nước, và đối với những cái trường hợp mà sốt thì.
Cái vấn đề bù nước là rất cần thiết.
Loại tiếp theo nữa đấy là dòng vitamin thì có để bổ sung, để tăng cường đề kháng.
Thì chúng ta có vitamin C thì chúng ta nên sử dụng một lần một ngày thường nếu mà với C sủi.
Còn với cả multivitamin thì cũng chỉ nên chỉ dùng 1 cho đến 2 viên một ngày.
Và nhiều tôi biết được là hiện nay có rất là nhiều nơi khuyến cáo là chúng ta nên sử dụng.
Cái vitamin tổng hợp có bao gồm kẽm.
Có D và có C. Nhưng mà thực ra đấy là có một số cái nghiên cứu trên thế giới là có chỉ ra điều là.
cái tác dụng tốt khi mà có cái sử dụng cái dòng vitamin tổng hợp này.
Tuy nhiên là trong cái phác đồ điều trị chính thức của thế giới cũng như của Bộ Y tế thì cũng chỉ có.
Đề xuất là coi như sử dụng chủ yếu là vitamin C.
Tôi không có nhận xét nhiều với cái vấn đề là có sử dụng thuốc đông y, bởi vì cái.
tôi không có nhận xét nhiều về cái vấn đề là có thể sử dụng thuốc đông y bởi vì cái đối với ngay cả đối với bộ y tế thì cũng chỉ có đề xuất là có thể sử dụng chủ yếu là vitamin c
Đông y Việt Nam cũng đã đưa ra một số vị thuốc cổ truyền của Việt Nam thường sử dụng các thứ trong điều trị cảm sốt như thế này, thì chúng ta có sử dụng xuyên tâm liên là cái phương pháp mà coi như là sử dụng từ rất là lâu đời.
Tuy nhiên là hiện nay nếu mà được đưa ra một cái khuyến cáo thì tôi ngồi tôi thấy là những vị loại thuốc này có tác dụng ở cái góc độ là tăng cường cái sức đề kháng và khả năng của cơ thể chống chọi lại bệnh tật.
Nhưng cũng không thực sự là đưa vào trong, cũng không thực sự là giới thiệu để trở thành là coi như là một cái sản phẩm chuyên trị, đặc trị các thứ.

Các dòng thuốc tây nhập khẩu hiện nay như.
Theo tôi được biết là đã có rất là nhiều cái sự truyền tay nhau về những cái đơn sử dụng một số loại thuốc như Ivermectin, Favipiravir, Arbidol, phần lớn là coi như là của Nga và Ấn Độ.
Thì những cái loại thuốc này chẳng hạn như với Favipiravir mà đã nằm trong cái chỉ định của Bộ Y tế, mà nếu mà là đơn vị nhập khẩu chính thức thì tôi nghĩ là vẫn có thể sử dụng được.
Mặc dù giá thành rất là cao, tất cả những loại thuốc này có một đặc điểm chung là giá thành rất là cao.
Tuy nhiên, phần lớn.
Tôi thấy tất cả những thuốc này đều chủ yếu là thuốc nhập lậu.
Và nếu mà thuốc nhập lậu, chúng ta không thể nào biết được là cái nguồn gốc ở đâu.
Điều này rất là nguy hiểm nếu chẳng hay may chúng ta mua phải thuốc giả hoặc thuốc không không có cái tác dụng.
Hoặc còn nó có thể không có một tác dụng điều trị, hoặc nó cũng có thể làm cho cái bệnh tật các thứ của mình trở nên nguy hiểm hơn.
Và một số loại thuốc thì đặc biệt là không nên khuyến khích, chẳng hạn như Ivermectin.
Rất nhiều cái nghiên cứu.
Và cũng một số những cái nghiên cứu.
Đưa ra về cái hiệu quả điều trị, nhưng mà những cái nghiên cứu mới nhất đều đã khẳng định là loại thuốc này đem lại đến nhiều kết quả có hại hơn là có lợi.
Và bởi vì thuốc vốn dĩ là một cái yếu tố ngoại lai và cơ thể chúng ta sẽ đều vận hành theo cái hướng là tốt là đào thải.
Chính bởi vì vậy cái việc sử dụng thuốc phải đặc biệt là có cái sự chỉ định và hướng dẫn của bác sĩ.
Nếu mà không cũng sẽ trở nên rất là nguy hiểm.
Nếu mà đối với khi mà chúng ta không có những cái phương tiện.
Không có điều kiện để tiếp cận trực tiếp với cả nhân viên y tế.
Thì tôi đề xuất là người dân nên tìm hiểu thông tin từ những cái nguồn chính thống.
Như trên những cái trang thông tin của Bộ Y tế, thông tin của Sở Y tế cũng giống như y tế địa phương.
Hoặc trên trang của Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam, mạng lưới thầy thuốc đồng hành hay là những hội về y tế có uy tín.
Trên đằng đấy chúng tôi đều đã đưa ra, như bản thân Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam cũng đã lưu hành 3 sổ tay.
Trong đấy có sổ tay sử dụng thuốc an toàn.
Tại nhà và ở đó có ghi đầy đủ những cái thông tin cần để chúng ta cần sử dụng, cần thiết sử dụng.
Và phần lớn khoảng tầm 90% người dân khi mà bị Covid 19 thì chỉ cần nắm vững những cái kiến thức trong cuốn sổ tay đấy.
Thì chúng ta sẽ trải qua căn bệnh một cách nhẹ nhàng và cơ bản là sẽ không có vấn đề nguy hiểm cho sức khỏe.
Đối với một số dòng thuốc mà đã có cái chỉ định, đặc biệt là dòng thuốc kháng virus.
Chắc chắn là phải có ý kiến của bác sĩ, bởi vì những cái dòng thuốc kháng virus có rất nhiều tác dụng phụ.
Trong đấy đặc biệt là tác dụng phụ liên quan đến vấn đề sinh sản.
Chính bởi vì vậy cần phải có cái ý kiến của bác sĩ để xem khối đối tượng mà dự kiến sử dụng thuốc có phù hợp các thứ hay không.
Vì nếu mà coi như chúng ta sử dụng thuốc không đúng thì bản thân thuốc sẽ gây nhiều cái bất cập hơn là coi như có lợi cho sức khỏe.
Và ngoài ra như hiện nay tôi nói, cái vấn đề sử dụng thuốc thì được cập nhật rất thường xuyên.
Và hiện giờ là thuốc trong gọi là túi B ấy, là thuốc chống đông và thuốc kháng viêm corticoid cơ bản là chúng tôi không còn khuyến khích sử dụng tại nhà.
Điều này rất là nguy hiểm.
Bản thân tôi và rất nhiều y bác sĩ trong mạng lưới thầy thuốc đồng hành khi tư vấn gặp rất nhiều trường hợp là người dân tự sử dụng, tự đi mua thuốc và phần lớn các loại thuốc.
Các mà họ uống đều không phù hợp với tình trạng bệnh của họ.
Và cái việc mà sử dụng thuốc rất nhiều nó sẽ gây ra vấn đề là tương tác thuốc.
Tương tác thuốc, phản ứng thuốc lẫn nhau thường là coi như những cái phản ứng có hại.
Chính vì vậy thì nói phần lớn là chúng ta sẽ trải qua 90% chúng ta sẽ trải qua bệnh một cách nhẹ nhàng và cái chỗ chỉ có những cái hiệu ứng nhẹ như kiểu chẳng hạn là hơi sốt, hơi ho.
Rát họng, mất mùi vị.
Tuy nhiên, nếu mà chúng ta sử dụng thuốc không đúng cách thì cái hậu quả đôi lúc nó sẽ còn nguy hiểm hơn rất là nhiều.
Chính bởi vì vậy là cái việc mà coi như là không có một y bác sĩ nào gửi đưa đơn thuốc điều trị lên trên mạng hay lan truyền trên mạng xã hội.
Bởi vì với mỗi cá thể, với mỗi cá nhân là một phác đồ điều trị riêng.
Và nếu kể cả với trường hợp chúng ta không có điều kiện để có thể liên hệ được với cả nhân viên y tế một cách trực tiếp.
Thì tôi cũng khuyến cáo là chúng ta nên tìm hiểu thông tin từ những cái quyển sổ tay mà hướng dẫn cho người dân điều trị bệnh và cho F0 điều trị tại nhà của Bộ Y tế, của Hội Thầy thuốc trẻ, của các đơn vị có uy tín để tham khảo cách trực tiếp.
Bởi vì đấy là những cái đơn vị mà đã có cái chức năng cũng giống như là coi như đã được thẩm định về cái bộ tài liệu này.
Và những cái tài liệu đấy thì cũng sẽ đưa ra thông tin đầy đủ và bổ ích.
Ngoại trừ những cái vấn đề sử dụng thuốc.
Chúng ta còn.
Những cái vấn đề liên quan đến dinh dưỡng cũng giống như là vấn đề luyện tập.
Những điều đấy sẽ giúp đảm bảo là coi như là chúng ta sẽ vượt qua căn bệnh một cách nhẹ nhàng.
Chỉ đến những cái trường hợp mà có biến chứng, một số cái hội chứng thì chúng tôi cũng đã nêu ở trong những quyển sổ tay đấy.
Nếu mà những cái dấu hiệu mà chuyển nặng thì việc đấy nhất định chúng ta cần phải liên hệ các thứ nhân viên y tế để xử lý khẩn cấp.
Đối với dấu hiệu chuyển nặng thì thường thường chúng ta sẽ khi mà ở với những người bệnh nhân có bệnh lý nền hay là người cao tuổi.
Và có nhiều tiền sử thì đôi lúc sẽ cần phải sử dụng những cái biện pháp cấp cứu khẩn cấp như là sử dụng bình oxy.
Sử dụng thuốc kháng viêm corticoid bởi vì nó cái tính chất là sẽ ức chế hệ miễn dịch để không xảy ra những cái hiện tượng.
Do cái sự hoạt động quá mức của hệ miễn dịch hay chúng ta hay gọi là bão cytokine, tạm thời ức chế, hay sử dụng thuốc chống đông.
Bởi vì một cái hiệu quả các thứ của cái vấn đề bão cytokine đấy là coi như gây ra đông máu.
Và gây nghẽn và dễ gây đến suy hô hấp. Thì tuy nhiên kể cả cái việc mà sử dụng những cái dòng thuốc này hay sử dụng oxy.
Thì đều cần phải cấp cứu thì đều cần phải có cái sự thực hành bởi nhân viên y tế. Cũng chúng tôi không hề khuyến khích là người dân trực tiếp sử dụng.
Và trực tiếp thực hiện những cái công đoạn này vì cái việc đấy đòi hỏi cái trình độ chuyên môn.
Và một cái quan sát cũng giống như một cái chẩn đoán của nhân viên y tế có kinh nghiệm, chứ nếu không cái việc sử dụng sai.
Nó sẽ chỉ có thể gây ra, nó có thậm chí có thể làm cho bệnh nhân trở nên nặng hơn.
Câu cuối cùng tôi muốn nói là bởi vì thuốc hay bất cứ hay thực phẩm chức năng hay vitamin, bất cứ cái sản phẩm y tế nào đều có mặt tốt nếu mà chúng ta sử dụng đúng cách.
Và cũng đều có thể có mặt có hại nếu mà chúng.
Cách. Chính bởi vì vậy, lời khuyên chân thành nhất của tôi đấy là ở bất cứ điều kiện nào, chúng ta đều nên cố gắng tìm được sự hỗ trợ của nhân viên y tế, y tế cơ sở cũng được.
Qua mạng lưới thầy thuốc đồng hành cũng được, nếu có người quen là nhờ y bác sĩ thì có sự tham vấn từ những cái đơn vị như vậy.
Bởi vì việc sử dụng thuốc có đúng cách hay không nó sẽ quyết định rất lớn trong cái việc.
Sức khỏe của bạn không phải chỉ trong cái thời điểm hiện tại vượt qua căn bệnh lúc này và cả về cái thời gian lâu dài.
Cho đến nay chúng tôi gặp rất nhiều trường hợp đã phải xử lý biến chứng do cái việc sử dụng thuốc không đúng cách hơn là coi như là cái vấn đề.
những cái vấn đề trực tiếp do bệnh covid mười chín gây ra
Đều nên tìm sự giúp đỡ của nhân viên y tế gần nhất có thể.
Và trong khoảng thời gian chờ khi chưa có sự hỗ trợ của nhân viên y tế, các bạn nên tìm hiểu thông tin từ những nguồn chính thống như tôi đã vừa liệt kê.
Từ của Bộ Y tế, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam hay của y tế phường, y tế cơ sở.
Thì phần lớn chúng ta đều sẽ vượt qua bệnh COVID-19 trong khoảng thời gian ngắn và sẽ không để lại nhiều di chứng nhiều.
Cũng nhân đường này chúc mọi người sẽ khỏe mạnh và dịch đã có chiều hướng giảm.
Số lượng bệnh nhân mắc Covid 19 thì cũng đang càng ngày càng giảm đi, cũng giống như cái số lượng bệnh nhân trở nặng và tử vong cũng ít hơn.
Nên tôi rất mong là chúng ta sẽ tuân thủ và theo cái sự chỉ đạo cũng hướng dẫn của Bộ Y tế đã ban hành và chúc tất mọi người đều khỏe mạnh.
Góc tư vấn đã khép lại bản tin sức khỏe ngày hôm nay. Hy vọng bản tin.